Bằng nguồn vốn của địa phương và trung ương, tỉnh Bạc Liêu đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng xây dựng hai trường cao đẳng nghề.
Tại thành phố Bạc Liêu và xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Ngoài ra, tại các huyện thành phố đều có trung tâm dạy nghề.
Tuy nhiên, hiện nay nhiều trường cao đẳng, trung tâm dạy nghề của tỉnh vẫn đang bị bỏ hoang, gây ra lãng phí rất lớn.
Thưa quý vị các bạn, hiện nay chúng tôi đang đứng trước trường cao đẳng nghề của tỉnh Bạc Liêu.
Được biết trường này trước đây là trường trung cấp dạy nghề và mới được tỉnh và trung ương nâng cấp thành trường cao đẳng nghề của tỉnh.
Hiện nay ở tỉnh Bạc Liêu là có hai trường cao đẳng dạy nghề và cái trường này thì trong thời gian qua được tỉnh và trung ương là đầu tư là hàng trăm tỷ đồng để nâng cấp và mở rộng.
Tuy nhiên cơ sở vật chất rất là khang trang, nhưng mà chúng tôi nhận thấy là học viên đến học rất là ít.
Hiện nay là trường vẫn còn đóng cửa.
Ngoài trường Cao đẳng nghề Bạc Liêu, trong thời gian qua.
Từ nguồn vốn của địa phương và trung ương.
Tỉnh Bạc Liêu còn xây dựng trường trung cấp nghề tại xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi với tổng số vốn theo dự toán lên đến trên 80 tỷ đồng.
Đến nay, trường đã đầu tư xây dựng gần 20 tỷ đồng nhưng cũng không thu hút được học viên đến học.
Vì vậy trường đã để bỏ hoang gần 2 năm nay, gây lãng phí lớn.
Tôi thì là người dân sống ở gần gần đây nè, thấy cái trường này đã xây được 3 năm hơn rồi.
Kinh phí thì rất là nhiều, khang trang sạch đẹp như gì mà không có học viên nào theo học hết, quá trời phí luôn.
Trong khi đó mấy trường mẫu giáo thì quá trời đông, học mấy bé thì chen chúc nhau, trường lớp thì lụp xụp.
Tình trạng trên đòi hỏi tỉnh Bạc Liêu cần sớm có giải pháp cụ thể để thu hút học sinh vào học tại các trường cao đẳng, trung cấp nghề trên địa bàn.
Tránh để bỏ hoang, gây lãng phí lớn và bức xúc trong nhân dân như hiện nay.